Từ đầu năm đến nay, các cơ sở lưu trú tại thành phố Đà Nẵng đã thu hút hơn 2,7 triệu lượt khách du lịch.
Tăng 19,4% so với cùng kỳ năm 2018. Đây là số liệu thống kê trong 6 tháng qua của Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng.
Trong tổng số 2,7 triệu lượt khách lưu trú, khách quốc tế ước đạt 739.000 lượt, tăng hơn 18.
Còn lại là khách trong nước gần 2 triệu lượt, tăng gần 20.
Cũng trong 6 tháng qua, các cơ sở lữ hành trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng đã phục vụ khoảng 329.000 lượt khách.
Tăng hơn 22% so với cùng kỳ năm trước.
Năm 2019, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đặt ra mục tiêu tổng lượt khách do cơ sở lưu trú phục vụ.
Ước đạt hơn 5 triệu lượt người. Doanh thu cơ sở lưu trú ước đạt gần 13.000 tỷ đồng, tăng 10% so với năm 2018.